Áp dụng thu thêm phụ phí đã vấp phải sự phản ứng dữ dội từ phía người sử dụng dịch vụ vì đa số đều cho rằng đây là những khoản thu bất hợp lý. Và xung quanh nội dung này, Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi trực tiếp tại trường quay.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Vào chiều qua, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị bị cáo Lê Xuân Thanh.
Cựu thiếu tướng, cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 3, mức án 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, cựu tư lệnh vùng cảnh sát biển 4.
Bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 15 đến 17 năm tù về tội nhận hối lộ.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân cơ sở Long Bình, tỉnh Trà Vinh.
Nhờ người quen đứng tên, chỉ đạo cấp dưới nâng khống giá trị tài sản, lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Với hành vi này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố và bắt tạm giam Lê Hùng Quốc.
Tuổi, trú tại phường 4 thành phố Trà Vinh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can.
Về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, đột kích nhiều điểm, lực lượng công an bắt giữ 9 đối tượng có hành vi mua bán và sử dụng ma túy.
Thu giữ 100 gram ma túy, 44 viên ma túy tổng hợp, 130 ống thủy tinh cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng khai nhận Đinh Thị Ngọc Thắm mua ma túy về bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Và nhà của Thắm lúc nào cũng có hai đối tượng cảnh giới.
Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự tạm giam hai bị can gồm Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Cùng trú tại huyện Kim Bảng để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Các đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Loan về nước và rụ rỗ được 6 người ở tỉnh Hà Nam và Sơn La.
Sau đó hứa hẹn.
Đưa sang Campuchia làm việc với mức lương 900 đô la Mỹ một người một tháng.
Mỗi người phải nộp cho Loan số tiền khoảng 4 triệu đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông khiến 3 người tử nạn, 8 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh tạm giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Đối với Đỗ Tiến Điệp, sinh năm 1994, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bị can này là người lái xe ô tô tải.
Đâm vào đuôi xe khách gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào đêm ngày 11 tháng 7 vừa qua.
Tại địa phận thôn Tân Phước Trung, xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh.
Lợi dụng nhu cầu của người dân đi du lịch tăng vọt trong dịp nghỉ hè.
Và chính sách kích cầu du lịch trong nước nhằm hỗ trợ phục hồi nền kinh tế.
Sau giãn cách xã hội do dịch bệnh covid mười chín.
Và trong thời gian gần đây thì trên các mạng xã hội.
Xuất hiện nhiều đối tượng chào mời các gói du lịch giá rẻ.
Nhằm lừa đảo để chiếm đoạt tiền của người dân.
Điển hình những ngày qua trên mạng xã hội đồng loạt xuất hiện nhiều thông tin.
Tố cáo hành vi lừa đảo của một tài khoản Facebook có tên là Helios Villa.
Bằng hình thức cho thuê villa tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để nghỉ dưỡng, thế nhưng khi du khách chuyển tiền cọc xong.
Thì không thể liên lạc được nữa với chủ tài khoản này.
Vâng ạ, và nhóm đối tượng này đã sử dụng thủ đoạn tinh vi, đòn tâm lý đó.
Mắc bẫy. Và vụ việc được đông đảo cư dân mạng chia sẻ và mong muốn sự vào cuộc quyết liệt.
Của cơ quan chức năng. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Giá thuê villa một đêm là 5 triệu đồng. Tôi được yêu cầu cọc trước 50%.
Họ liên tục nhắc tôi chuyển khoản sớm với lý do lượng khách muốn đặt rất đông.
Nếu không nhanh sẽ hết chỗ tốt.
Gia đình tôi gồm 8 người lớn và 6 trẻ nhỏ nên khi nhìn thấy hình ảnh.
Một căn biệt thự mới xây khang trang và rộng rãi, tôi rất ưng ý.
Bên đó cũng nhiệt tình tư vấn thêm thông tin về diện tích.
Cơ sở vật chất, dịch vụ để tôi yên tâm hơn.
Tôi thường xuyên đi Vũng Tàu và cũng làm trong lĩnh vực du lịch.
Khi phát hiện ra sự việc, tôi thấy rất bực tức.
Hàng loạt câu chuyện bức xúc của nạn nhân được chia sẻ trên không gian mạng.
Theo các nạn nhân, nhóm đối tượng đã rất khôn ngoan khi đánh trúng tâm lý khách du lịch.
Muốn tìm biệt thự đẹp, giá ưu đãi, vị trí thuận tiện.
Đối tượng công khai căn cước công dân, số tài khoản của chủ biệt thự.
Đăng tải quyết định công nhận hạng cơ sở lưu trú du lịch có dấu đỏ.
Để khiến khách hàng tin tưởng, nảy sinh tâm lý chủ quan.
Bên cạnh đó, đối tượng cũng khéo léo thúc giục du khách nên đặt cọc sớm để tránh hết phòng.
Đông đảo cư dân mạng đều cho rằng thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi.
Và đây cũng là bài học cho du khách khi lựa chọn dịch vụ trên mạng. Ghê vậy trời, mình phải cẩn thận hơn mới được. Lừa đảo bây giờ tinh vi thật, không biết đường nào mà lần, thấy cái gì cũng có thể giả.
Được. Đúng là mánh lới lừa đảo ngày càng tinh vi, người cẩn thận có kinh nghiệm du lịch cũng bị lừa.
Huống chi là người bình thường.
Loại tội phạm này xuất hiện ngày càng nhiều và nếu không truy bắt, ngăn chặn.
Thì sẽ có nhiều người tiếp tục bị lừa đảo.
Đi đâu mình thường đặt qua bên thứ ba uy tín là các trang du lịch.
Để có thể khiếu nại nếu bị lừa hoặc không hài lòng dịch vụ.
Chứ thời buổi này bát nháo, mạng xã hội rất dễ lừa.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra để làm rõ vụ việc.
Cư dân mạng đánh giá cao sự vào cuộc kịp thời.
Và mong mỏi sớm tìm ra những đối tượng lừa đảo này để xử lý nghiêm minh.
Số tiền của mỗi người bị lừa tuy không nhiều, nhưng vì số người bị lừa lên đến hàng trăm.
Nên số tiền những kẻ lừa đảo chiếm đoạt được là rất lớn.
Quan trọng hơn, mong cơ quan chức năng truy bắt nhóm này để những người khác không bị lừa.
Không biết đến bao giờ mới hết những chiêu trò lừa đảo như thế này.
Mong cơ quan chức năng điều tra và có thể tăng mức xử phạt để đủ tính răn đe.
Những người kinh doanh dịch vụ cho thuê villa khách sạn như tôi rất bức xúc.
Vì vụ việc ảnh hưởng đến uy tín và hình ảnh kinh doanh tại địa phương.
Rất mong cơ quan chức năng vào cuộc truy tìm nhóm lừa đảo.
Để giữ gìn hình ảnh của du lịch thành phố Vũng Tàu.
Người dân bây giờ giữa muôn trùng vây của các nhóm lừa đảo.
Số vụ lừa đưa lên các phương tiện truyền thông chỉ là một phần nhỏ.
Mong cơ quan chức năng mạnh tay hơn để xã hội an toàn.
Đây không phải lần đầu tiên du khách sập bẫy các nhóm lừa đảo.
Khi đặt phòng tại các điểm đến hot trong mùa du lịch cao điểm.
Thậm chí, nhiều tỉnh thành đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để du khách liên hệ, kiểm tra độ uy tín của cơ sở lưu trú.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn diễn ra.
Cộng đồng mạng cho rằng người tiêu dùng cần phải nâng cao ý thức tự bảo vệ.
Trước những thông tin bán hàng trên mạng xã hội.
Để tránh mất tiền và tạo cơ hội cho các đối tượng lừa đảo.
Xung quanh vụ lừa tiền đặt cọc thuê chỗ ở tại Vũng Tàu của nhiều du khách.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, những vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Có liên quan đến nồng độ cồn vẫn là sự nhức nhối và bức xúc trong dư luận.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước.
Công an tỉnh Bắc Kạn nhanh chóng tổ chức các đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và nhiều đợt tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo các chuyên đề.
Đặc biệt là xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, với đặc thù là địa bàn miền núi.
Đại đa số đồng bào dân tộc thiểu số với hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Thì việc uống rượu bia đã trở thành thói quen khó bỏ.
Nên tình trạng vi phạm vẫn diễn ra phổ biến và có chiều hướng gia tăng.
Xung quanh cao điểm xử lý vi phạm này đã có rất nhiều tình huống được phóng viên INTV ghi lại.
21 giờ tối, tại một chốt kiểm tra nồng độ cồn trên địa bàn thành phố Bắc Kạn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một số trường hợp đã sử dụng rượu bia.
Mà vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Như trường hợp người điều khiển xe mô tô này.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn với mức vi phạm 0,25 mg trên một lít khí thở.
Và lỗi không giấy phép lái xe thì liên tục quanh co không hợp tác.
Và đưa ra lý do biện minh cho hành vi uống rượu của mình.
Còn với trường hợp này, khi đến làm việc với cơ quan công an để xử lý lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Thì người này lại vẫn nồng nặc mùi cồn.

Năm.
vâng em uống sáng
2022 trên.
em uống nồng bốn trăm linh

Vụ tai nạn giao thông làm 10 người chết, 23 người bị thương, thiệt hại tài sản khoảng 540 triệu đồng.
Chỉ tính riêng từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 13 tháng 7.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện 71 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tạm giữ 2 xe ô tô, 69 xe mô tô.
Chỉ đạo lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm và tập trung xử lý các vấn đề về chuyên đề.
Nơi cư trú, đơn vị công tác để có biện pháp xử lý bổ sung đối với các trường hợp vi phạm là cán bộ, đảng viên.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền về luật phòng chống tác hại của rượu bia để nâng cao nhận thức của người dân.
Từ đó nghiêm túc thực hiện, đã uống rượu bia không lái xe.
Chúng tôi cũng xác định là riêng đối với đội ngũ cán bộ đoàn thì lại phải là những người mà gương mẫu nhất.
Trong việc chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Và đặc biệt là ở thời gian gần đây, đó là những cái quy định về việc đã uống rượu bia không lái xe.
Và ngay trong cơ quan thường trực tỉnh đoàn chúng tôi thì cũng đã tổ chức đảng, tổ chức công đoàn.
Cũng đã có những cái quán triệt và tuyên truyền trong đội ngũ cán bộ, công chức rồi đảng viên.
Để chấp hành tốt cái quy định này, để thực sự trở thành những tấm gương cho đoàn viên thanh thiếu nhi noi theo.
Với đặc thù là địa bàn miền núi, đại đa số đồng bào dân tộc thiểu số với hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Việc uống rượu bia đã trở thành thói quen khó bỏ, nên tình trạng vi phạm diễn ra còn khá phổ biến.
Hiện nay lực lượng cảnh sát giao thông đang áp dụng nhiều giải pháp như liên tục thay đổi vị trí.
Lập các chốt kiểm tra nồng độ cồn, tăng cường tuần tra, bố trí lực lượng hóa trang kết hợp với lực lượng công khai.
Xử lý lái xe uống rượu bia 24 trên 24 giờ.
Xe công nghệ đang dần trở thành thói quen đối với nhiều người dân ở các khu vực thành thị.
Bên cạnh những tiện lợi, các ứng dụng cũng khiến cho nhiều người bất bình về cách tính giá cước.
Đặc biệt là vừa qua khi một số hãng xe công nghệ áp dụng thu thêm phụ phí nắng nóng tại các địa phương.
Đã vấp phải sự phản ứng dữ dội từ phía người sử dụng dịch vụ.
Đa số cho rằng đây là những khoản thu bất hợp lý và nhiều người đặt câu hỏi hãng xe căn cứ tiêu chuẩn như thế nào.
Là nắng nóng để thu phí và tài xế có được nhận hết số tiền thu thêm hay không?
Việc thu thêm như vậy có phù hợp với các quy định quản lý cước xe hiện nay hay không?
Và để bàn về vấn đề này trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi có mời tới trường quay ông Thân Văn Thanh, chuyên gia vận tải giao thông. Vâng, xin chào ông.
Thân Văn Thanh và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ. Vâng, xin chào biên tập viên. Vâng, trước khi chúng ta đến với cuộc trò chuyện thì xin mời ông cùng với quý khán giả hãy theo dõi đoạn clip mà chúng tôi đã ghi nhận. Kể từ ngày 6 tháng 7, tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương khác như Nghệ An, Thanh Hóa, Hải Phòng, Đà Nẵng, Huế.
Hãng xe công nghệ Grab đã triển khai thu thêm phụ phí nắng nóng 5.000 đồng.
vâng trước khi chúng ta đến với cuộc trò chuyện thì xin mời ông cùng quý vị khán giả
Này là không hề nhỏ. Được biết, trên thị trường ứng dụng gọi xe hiện nay.
Mỗi loại phụ phí có mức giá đến vài nghìn đồng trên mỗi chuyến xe.
Nhưng nếu cộng tất cả lại sẽ ra con số không hề nhỏ.
chúng tôi đã chấp nhận và đã ủng hộ các hãng xe công nghệ một thời gian dài cho đông khách

vâng xin cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của tôi ngày hôm nay ạ
Cũng như là những tư vấn của ông thì bên hãng xe công nghệ sẽ có những cái lưu ý nhất định đối với người tiêu dùng.